Vũ khí quân dụng. Với bản án chung thân, những ngày tháng phía sau song sắt của Võ Văn Linh chắc chắn sẽ rất dài.
Với những kẻ ngông cuồng nhiều lần coi thường mạng sống của người khác, coi thường pháp luật như Linh.
Việc phải lao động cải tạo trong trại giam có lẽ là điều thích hợp nhất với hắn.
Bởi chỉ có nơi đây mới có thể dạy lại cho hắn bài học làm người.
Tất cả các lực lượng đã phải hành quân vào địa bàn từ đêm hôm trước để có thể tiếp cận đối tượng vào dạng sáng ngày hôm sau.
Trước sự manh động và liều lĩnh của đối tượng, các chiến sĩ phải tiếp cận hết sức kín đáo, gần như nín thở để không dứt dây đường rừng.
Dần dần vòng vây được siết chặt lại.
Tuy nhiên, địa thế thuận lợi đã khiến Gát nhanh chóng phát hiện được lực lượng chức năng và bắt đầu chống trả. Khi sáng anh.
Bắt đầu vào tới cái mũi chính do đồng chí Lũy Quang Vinh đấy, vào tới sát cái vị trí của hang ấy là đối tượng đã phát hiện và đối tượng tấn công lại ngay. Đấy, chính vì khẩu súng của đối tượng là đối tượng để cái dọc cái đường dọc chạy theo vào cái hành lang hang, tức là phía sau của hang.
Cho nên là đối tượng đã dùng súng kíp và bắn.
Làm ngay lúc bây giờ là đồng chí Vinh bị thương và một vài đồng chí nữa là cũng có những cái xước sát rồi.
Khi mà chúng ta phục kích như thế thì Phanagat nó phát hiện ra chúng ta trước.
Thế và lúc ấy nó đã nổ súng vào đồng chí Lý Trường Quý.
Lúc là công an huyện Bát Xát.
Thì cũng rất may cho đồng chí Quý là có một cái tảng đá nó chắn ngay trước mặt.
Rồi chúng Phàn Gát với lại các đồng chí chỉ cách nhau khoảng độ 7 mét thôi.
Nó bắn ngay thẳng vào đồng chí Quý như thế thì nếu như không có cái tảng đá thì đồng chí Quý đã hy sinh.
Cuộc chiến dài dẳng kéo dài rất nhiều tiếng đồng hồ.
Lúc đó bên ngoài bóng đêm đã dần buông.
Đứng trước tình hình bóng đêm bao trùm có thể khiến cho đối tượng.
Tìm được cơ hội bỏ trốn, hoặc thậm chí nguy hiểm hơn là tấn công các chiến sĩ.
Các anh phải có phương án để đảm bảo theo dõi đối tượng một cách chính xác nhất.
Tôi nhớ là cái buổi đêm hôm nay trời rất là rét, lạnh mà không nhìn thấy gì cả.
Có nghĩa là chỉ sợ đối tượng là khi mà ban đêm đối tượng là vận động ra để tiêu nổ súng.
Để sẽ chiến đấu với cả lực lượng công an.
Thế chúng tôi cũng nảy sinh lúc ấy cũng là cái thông minh thôi.
Điện thì không có.
Thế anh em bảo bây giờ chỉ có chặt cái cây ấy, xong buộc cái đèn pin vào.
Xong cắm lên để soi vào đúng cái chỗ cửa hang của đối tượng đang ẩn nấp ấy.
Nếu đối tượng ra thì chúng ta ở trong cái bóng tối, chúng ta nhìn vào cái chỗ cửa hang, đèn nó soi.
Thế thì chúng ta sẽ phát hiện ra.
Và cứ thay nhau là dùng những cái đèn pin buộc như thế, cứ hết thì lại thay nhau như thế.
Khi tôi tiếp cận vào cái tổ của phòng cảnh sát hình sự thì tôi.
Đến nơi thì gặp đồng chí Vinh là lúc đội trưởng đội truy nã của phòng hình sự.
Thì đồng chí Vinh bảo với tôi là vừa bị đối tượng là thò súng lên mỏm đá bắn trực tiếp vào mặt anh.
Thì tôi nhìn thấy ở trên mặt anh Vinh thì rất là nhiều cái viên đạn gài ghém ấy, đạn chì của súng kíp.
Là đối tượng dùng cái súng này, súng ngắn chứ không phải súng dài, súng kíp nhưng mà súng chỉ cầm tay, súng ngắn ấy.
Là bắn anh Vinh cách khoảng 5 mét thì đạn vẫn găm vào mặt và máu vẫn chảy ra.
Và cái mũ cuối của anh Vinh ấy thì là.
Lát một nửa biên.
Từ trong hang, Gát điên cuồng bắn trả.
Cuộc đọ súng này lửa diễn ra hàng tiếng đồng hồ với lợi thế nghiêng về kẻ trong hang.
Năm chiến sĩ bị thương nhường chỗ cho người tuyến sau.
Vòng vây mỗi lúc một khép kín.
Trước sự chống trả vô cùng quyết liệt và manh động của Phanagat, ban lãnh đạo đã hạ lệnh buộc phải tiêu diệt đối tượng.
Các chiến sĩ bắt đầu nổ súng đáp trả bằng những đòn dứt khoát.
Trong những lần giao tranh, đối tượng liên tục ẩn nấp trong hang đá, khiến cho các chiến sĩ rất khó nắm bắt được tình hình.
Sau nhiều tiếng căng thẳng, tiếng súng bắt đầu thưa dần.
Đối tượng chỉ thi thoảng mới nhả vài lượt đạn.
Mặc dù đánh giá đối tượng có thể đã hết đạn, nhưng các chiến sĩ cũng không thể liều lĩnh tiếp cận khi lối vào hang đá chỉ có một con đường độc đạo duy nhất.
Đánh giá sai tình hình là các chiến sĩ có thể đánh đổi bằng cả mạng sống.
Lúc khoảng độ 5 giờ 30 thì chúng ta nghe thấy tiếng súng cuối cùng của Phanagat.
Sau đấy phải đến mấy tiếng sau nữa, không thấy động tĩnh gì.
Và chúng ta cũng đã trèo lên cái khu vực ở phía trên cái đỉnh hang ấy để ném lựu đạn cay vào trong ấy để xem nó có cái hiện tượng gì không.
Mặc dù ném lựu đạn vào làn khói dày đặc khiến con người chắc chắn không thể chịu nổi, thế nhưng vẫn không thấy Phản Agat có phản ứng gì cả.
Ban chỉ huy đánh giá hoặc là đối tượng đã chạy thoát, hoặc là đối tượng đã chết.
Lúc này ban chỉ huy ra lệnh dần tiếp cận mục tiêu nhằm đánh giá tình hình.
Khi lựu đạn cay mới phóng lựu bắn vào rồi thì không thấy động tĩnh gì thì chúng tôi xác định là hay là đối tượng đêm hôm đã trèo và trốn ra khỏi khu vực bao vây.
Lúc ấy là đồng chí Huỳnh, trưởng phòng hình sự, thì mới bảo là bây giờ lựu đạn cay vào, nếu là đối tượng ấy thì không thể chống cự được.
Thì sẽ phải ho hoặc là có cái động thái ở nhau ra.
Nhưng không động tĩnh gì thì đồng chí Huỳnh mới bảo.
Thôi bây giờ chúng ta sẽ vận động vào ban ngày rồi. Cử.
Cơ động hình sự sẽ vận động bò vào trực tiếp cái cửa hang ấy.
Thì tôi cũng là người cùng đồng chí Huỳnh, một số đồng chí nữa là mang vũ khí và trực tiếp bò vào tận nơi.
Thì lúc ấy vào nơi thì thấy đối tượng là đã chết rồi.
Đến lúc này các chiến sĩ mới nhận ra Phản Agat đã bị trúng đạn và gãy chân, khiến đối tượng không có khả năng chống trả một cách quyết liệt như trước nữa.
Chưa có vụ việc nào mang tính hình sự mà lực lượng khám nghiệm hiện trường chờ tại khu vực được xác định là hiện trường.
Kỹ thuật hình sự chúng tôi được nằm tại đấy, ở trên đồi, để khi có việc này xảy ra nên khám nghiệm luôn.
Khi lên được lệnh vào khám nghiệm bên ngoài ấy, thì thấy can và rất nhiều thứ.
Trong đó tôi chủ chú ý đến cái này thôi. Cái can nhựa có dấu vết màu nâu đỏ nghi máu.
Cái này rất quan trọng. Nếu nghi máu mà máu của phản.

cái này rất quan trọng nếu nghi máu mà máu của phanagat thì chứng tỏ là tin này đã bị bắn rồi

trước sự tấn công rồn rập của các lực lượng chức năng thấy không có khả năng thoát thân cũng như chống trả đạn dược cũng đã hết phanagat quyết định tự sát bằng viên đạn vào đầu đặt dấu chôm hết cho những ngày khủng bố một vùng rừng núi lào cai